Đại diện Cục Hải quan Lào Cai vừa cho biết thông tin cập nhật trong tháng 4, đơn vị giải quyết.
Thủ tục xuất nhập khẩu có 216 doanh nghiệp, tăng 23 doanh nghiệp so với tháng 3 trước đó.
Đáng chú ý là trong tháng 4, cả xuất khẩu và nhập khẩu tại Cục Hải quan Lào Cai đều tăng mạnh.
Trong đó, kim ngạch xuất khẩu đạt 109,3 triệu đô la Mỹ, tăng 97% so với tháng trước, nhập khẩu tăng 72.
Lũy kế trong 4 tháng đầu năm, Cục Hải quan Lào Cai giải quyết thủ tục cho 328 doanh nghiệp.
tăng hai mươi chín doanh nghiệp so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám